Chốt của lực lượng công an các quận, huyện và thành phố Thủ Đức để kiểm soát người và phương tiện qua lại theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh. Đối với những chốt trên địa bàn giáp ranh các tỉnh lân cận, PC08 cũng sẽ phối hợp với phòng cảnh sát giao thông các tỉnh để có phương án dự báo được tình hình sau giãn cách xã hội, người dân sẽ đổ xô về quê cũng như người dân từ các tỉnh trở lại thành phố Hồ Chí Minh làm việc ở các công ty. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.